Trong khuôn khổ của Hội chợ Du lịch Quốc tế Việt Nam 2020, Hiệp hội Du lịch Việt Nam đã tổ chức lễ vinh danh các doanh nghiệp và cá nhân tiêu biểu năm 2019 của ngành du lịch.
Hiệp hội Du lịch Việt Nam hy vọng là qua những hoạt động này sẽ tiếp tục đẩy mạnh phong trào thi đua để có nhiều hơn nữa những cá nhân, doanh nghiệp đạt danh hiệu tiêu biểu của du lịch Việt Nam. Đây là hoạt động thường niên của Hiệp hội Du lịch Việt Nam nhằm vinh danh các doanh nghiệp, cá nhân tiêu biểu trong ngành du lịch có thành tích xuất sắc và đóng góp quan trọng trong các lĩnh vực lưu trú du lịch, lữ hành, dịch vụ du lịch và ẩm thực, đồng thời góp phần đẩy mạnh phong trào thi đua, không ngừng nâng cao chất lượng dịch vụ, tính chuyên nghiệp, từng bước xây dựng thương hiệu, góp phần thúc đẩy du lịch phát triển thành ngành kinh tế mũi nhọn.
Hiệp hội Du lịch Việt Nam.
Đã lựa chọn 162 doanh nghiệp tiêu biểu, 122 gương mặt cá nhân có đóng góp xuất sắc, quan trọng cho du lịch Việt Nam đã làm tốt công việc của mình, từ đó giúp du khách hiểu thêm, yêu mến thêm du lịch Việt Nam.